Từ ngày 7 tháng 12 đến nay, Hà Nội đang ở trong những ngày ô nhiễm không khí đỉnh điểm.
Chỉ số chất lượng không khí nhiều ngày liên tiếp đã chạm ngưỡng xấu và rất xấu.
Tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng gây ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người dân.
Đặc biệt là các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp tăng vọt.
Ô nhiễm không khí dễ ảnh hưởng nhất đến đường hô hấp.
Đặc biệt với các đối tượng nhạy cảm như người già, trẻ nhỏ, người có bệnh lý nền mạng tính.
Mặc dù Bộ Y tế đã có khuyến cáo, thế nhưng do tính chất công việc.
Nhiều người dân vẫn phải ra đường và ô nhiễm không khí ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe họ.
Nhẹ thì khó thở, nặng thì thậm chí phải cần có sự can thiệp hỗ trợ của máy móc, ví dụ như bệnh nhân này.
Mà cái đợt từ đợt mà nó không khí nó nặng nề mà nó nhà đài, nhà báo chí nói nhiều.

ngay cái ô nhiễm không khí này ngay lập tức cái bệnh này nó khó khăn
Ngay lập tức cái bệnh này nó khởi động, nó làm cái cơn kịch phát lên.
Cái khó khăn là bệnh nhân ở những thời điểm này là rất là nặng.
Bệnh nhân không thể nào một số ngày mà sau đó ngoại trú được.
Mà bệnh nhân can thiệp về thở máy là thường phải dài ngày ở bệnh viện.
Và cái đó nó làm cho chiếm cái giường bệnh rất là dài.
Và người bệnh nằm viện sẽ nhiều cái khó khăn hơn.
Kể cả kinh tế lẫn cái tiên lượng kết quả điều trị.
Cũng như là cái số lượng.
Ngày điều trị của bệnh nhân.
Đặc biệt không khí Hà Nội hiện nay.
Ngoài bụi vô cơ, hữu cơ, khí thải.
Còn tồn tại một dạng bụi đặc biệt khác là bụi mịn.
Đặc biệt là PM 2.5.
Có thể gây ra các bệnh nguy hiểm tới sức khỏe con người.
Hạt mà nó bé dưới 5 micromet.
Thì có thể đi sâu vào trong cái đường thở nhỏ.
Sâu vào những cái phế nang.
Và đặc biệt những cái hạt mà dưới.
2,5 ấy.
Có thể xuyên qua mạch máu.
Ngoài những cái bệnh hô hấp mà chúng ta hay gặp.
Như là bệnh phổi tắc nghẽn.
Mãn tính, viêm phế quản, viêm phổi, ung thư phổi ra.
Thì cái nguy hại lâu dài nữa là nó vào máu.
Và nó đến các cơ quan trong cơ thể.
Thì chúng ta tim mạch này, gan mật này, thần kinh này.
Đều ảnh hưởng cả.
Vào những ngày không khí bị ô nhiễm nặng.
Người dân phải trang bị khẩu trang, mũ nón.
Kính mắt đầy đủ khi ra đường.
Giữ vệ sinh mũi, xúc họng sáng tối bằng nước muối sinh lý.
Người già, trẻ nhỏ, người có bệnh mạn tính nên hạn chế tối đa ra ngoài.